Cơ quan điều tra xác định, từ khi công trình đưa vào sử dụng đến khi vụ án được khởi tố ngày 24 tháng 7 năm 2014 đã có 9 lần vỡ ống nước và đến nay công trình này đã có tổng cộng 14 lần bị vỡ, làm ảnh hưởng nghiêm trọng, mất ổn định sinh hoạt của một bộ phận lớn nhân dân Hà Nội và các vùng lân cận.